Bối cảnh trung tâm tài chính Thượng Hải của Trung Quốc bị khóa, tờ Thời báo Hoàn Cầu của nhà nước cho biết, các quan chức thành phố đã sử dụng biện pháp quản lý tĩnh khi họ thực hiện xét nghiệm axit nucleic để xác định nhóm nguy cơ và các cụm lây nhiễm.
Các quan chức thành phố nói với Nhật báo Trung Quốc rằng trận chiến COVID-19 đã đạt đến giai đoạn quan trọng với các nguồn lực kinh tế và y tế tốt nhất đang được triển khai.
Cư dân ở khu vực phía đông của thành phố đã bị khóa cửa kể từ hôm thứ Hai khi các quan chức chuyển sang thử nghiệm hàng loạt.
Tuy nhiên, Global Times cho biết, thành phố đang phải đối mặt với tình trạng thiếu điều trị y tế và nguồn lực do các ca nhiễm coronavirus gia tăng.
Các báo cáo cho biết.
Số trường hợp COVID-19 đã tăng lên 20.000 vào tháng 3.
Các quan chức thành phố trước đó đã thông báo khóa hai giai đoạn với việc kiểm tra hàng loạt sẽ được thực hiện cho đến ngày 5 tháng 4 ở cả hai phía của thành phố bị ngăn cách bởi sông Hoàng Phố.
Hôm thứ Năm, Thượng Hải báo cáo có 5.600 trường hợp dương tính, hầu hết không có triệu chứng.
Trung Quốc đã phải đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 lớn nhất kể từ đợt bùng phát đầu tiên vào năm 2019.
Tàn phá thành phố Vũ Hán và các khu vực khác của tỉnh Hồ Bắc.
Cho đến nay, hầu hết các trường hợp xảy ra ở tỉnh Cát Lâm, giáp với Triều Tiên ở phía đông bắc công nghiệp của Trung Quốc.
Các đợt bùng phát nhỏ hơn đã bùng phát trên khắp đất nước, bao gồm Thượng Hải, thủ đô tài chính và thành phố lớn nhất Trung Quốc với 26 triệu dân.
Việc đóng cửa hai giai đoạn của Thượng Hải được thực hiện trong 8 ngày đã làm rung chuyển các thị trường toàn cầu do lo lắng về tác động kinh tế có thể xảy ra.
Hoạt động sản xuất của Trung Quốc đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 5 tháng vào tháng 3.
Một cuộc khảo sát hàng tháng cho biết vào hôm thứ Năm, do việc đóng cửa và hạn chế khác buộc các nhà máy phải tạm ngừng sản xuất.
Các quan chức cho biết có hơn 9 triệu người đã được xét nghiệm cho đến ngày thứ Tư, khi các trường hợp COVID-19 tiếp tục gia tăng.
Trong khi các bệnh viện phải gánh nhiều bệnh nhân nhiễm virus.
Các báo cáo cho biết, chính quyền Thượng Hải cũng đang xây dựng các trung tâm cách ly.
Và đã huy động nhân viên y tế để đảm bảo người dân được điều trị y tế ngay khi các phòng triển lãm được chuyển đổi thành trung tâm cách ly hàng loạt.
Các báo cáo cũng cho biết một số người đã phàn nàn về việc không kiếm được thức ăn do các biện pháp nghiêm ngặt được áp đặt trong thành phố.
Với các video quay cảnh những người tranh giành thức ăn lan truyền trên mạng xã hội.
Các quan chức y tế đã tìm kiếm sự giúp đỡ từ các tỉnh lân cận ở Chiết Giang và Giang Tô để chống lại virus.
Với thực phẩm được gửi từ Chiết Giang và Vân Nam, trong bối cảnh các biện pháp niêm phong nghiêm ngặt đang được chính quyền áp dụng.
Các báo cáo trước đó cũng cho biết cư dân đã mua sắm hoảng loạn sau khi lệnh khóa cửa đột ngột được thông báo vào Chủ nhật.